Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tổ chức trao thưởng về thành tích đặc biệt xuất sắc trong chuyên án 365 LV.
Bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 18.000 viên ma túy tổng hợp cho công an tỉnh Xiêng Khoảng, nước bạn Lào.
Trước đó ngày 13 tháng 1, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phối hợp với lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Siêng Khoảng.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã đấu tranh thành công chuyên án 365 LV, bắt giữ hai đối tượng, thu 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự phối hợp chặt chẽ giữa lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An và Công an tỉnh Siêng Khoảng, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trong đấu tranh triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ.